Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Tiến bộ, viết tắt là công ty AIC và 35 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong vụ án này thì các bị cáo đã câu kết vi phạm các quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 36 bị cáo có 8 bị cáo đã xuất cảnh, bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Các bị cáo này bị cơ quan tố tụng xác định là đã từ bỏ quyền bào chữa và bị đưa ra truy tố xét xử.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ ở tỉnh Đồng Nai.
Gồm Trần Đình Thành, Bí thư Tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bồ Ngọc Thu.
Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai, Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề, đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền, lợi ích vật chất.
Cho những người này với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Liên quan đến vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm, hôm qua cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 23 bị can.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, gồm 5 trung tâm do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc.
Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện.
Nhằm thu lợi bất chính số tiền ước tính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu của hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã liên tiếp triệt xóa ba đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng.
Với tổng số tiền khoảng hơn 1.300 tỷ đồng.
Mới đây nhất, ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh phá thành công chuyên án.
Bắt giữ 12 đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng quy mô lớn.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định từ ngày 19 tháng 11 đến ngày 6 tháng 12 năm 2022.
Các đối tượng đã giao dịch cá độ bóng đá 2.300.000 điểm, tương đương với số tiền trên 115 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ 4 xe ô tô, máy vi tính, điện thoại.
Và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các đối tượng.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Bốn đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Sơn La về Bắc Ninh tiêu thụ.
Vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ. Chi tiết các vụ việc có trong cụm tin vắn.
Ngày 16 tháng 12 tại phường Võ Cường, công an thành phố Bắc Ninh bắt quả tang.
Lò Thị Hoa và con trai là Quàng Văn Anh cùng chú tại tỉnh Sơn La.
Đang tàng trữ trái phép 5 bánh heroin và gần một trăm tám mươi.
Gam ma túy tổng hợp. Hoa khai nhận mua ma túy từ Sơn La mang về Bắc Ninh bán lại cho Nguyễn Bá Thịnh.
Ở huyện Yên Phong. Khám xét nơi ở của Thịnh, thu giữ gần 12 gam heroin và hơn 27 gam ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Nguyễn Trọng Hùng trú tại thành phố Bắc Ninh.
Là người đi nhận ma túy cùng Thịnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai cũng vừa triệt phá thành công đường dây ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng cùng 4.000 viên ma túy tổng hợp, đó là Hoàng Văn Nghề và Lù Văn Mến cùng chú tại tỉnh Lào Cai.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng chống trả quyết liệt, phóng xe đâm vào xe máy của lực lượng chức năng hòng tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Nghề và Mến khai nhận 4.000 viên ma túy trên mua tại Điện Biên để đem về Bảo Yên cất giấu.
Sau đó mang lên Lào Cai tìm nơi tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang lấy lời khai của Trần Hồng Phát, quê thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Phát là nghi phạm khống chế bé trai 4 tuổi ở phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú để cướp chiếc vòng vàng.
Kết quả điều tra xác định vào khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 12, Phát chạy xe máy trên đường Trần Văn Cẩn, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú.
Thì thấy bé trai 4 tuổi đang chơi cùng nhóm bạn. Phát hiện trên tay bé trai đeo vòng vàng.
Phát đã áp sát kéo nạn nhân lại gần để khống chế, rồi cướp lấy chiếc vòng vàng trên tay của bé trai.
Sau một ngày truy xét, lực lượng công an phát hiện Phát đang chạy xe máy ở quận Bình Tân nên khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Phát khai do nghiện ma túy và thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Sau khi gây án, Phát đem chiếc vòng vàng đi bán được hơn 1 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp trên, cơ quan điều tra xác định Phát còn chiếm đoạt một chiếc điện thoại di động của một bé gái 7 tuổi.
Tại một quán cà phê trên đường Khuông Việt, phường Phú Trung vào ngày 5 tháng mười hai.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục truy bắt đối tượng cướp tài sản tấn công chủ nhà tại ấp 8, xã Xuân Tây.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 12, ông Phạm Văn Thăng sinh năm 1965, trú tại xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ, đang ở nhà.
Thì một đối tượng chùm kín đầu vào hỏi chiếc xe tải đậu trước nhà là của ai để thuê chở hàng.
Tưởng thật, ông Thăng vào gọi con mình đi ra chở hàng.
Thì người đàn ông này đã đi vào trong nhà cầm chiếc iPad chạy ra ngoài.
Thế vậy ông Thăng liền chặn lại và hô hoán.
Lúc này đối tượng rút gậy sắt loại ba khúc dài khoảng 50 cm thủ sẵn đánh ông Thăng.
Ông Thăng chống trả quyết liệt và truy hô người trong nhà chạy ra.
Đối tượng đã vứt lại chiếc iPad và leo lên xe đồng bọn chờ sẵn rồi tẩu thoát.
Thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai tiếp giáp với huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, có quốc lộ 19 đi qua.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng đặc điểm trên để ẩn náu hoạt động phạm tội.
Thời gian qua, lực lượng công an thị xã An Khê luôn phát huy tinh thần trách nhiệm cao.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Nguyễn Ngọc Giàu, 26 tuổi, trú tại xã An Trung, huyện Krongcho, tỉnh Gia Lai.
Cùng với Võ Xuân Chiến, 20 tuổi, trú tại xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Vừa thực hiện hai vụ cướp giật tài sản của người già yếu bán vé số.
Số tiền mà hai đối tượng cướp được là 1.270.000 đồng.
Nhận được tin báo, công an thị xã An Khê đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, bắt giữ hai đối tượng.
Dùng số tiền cướp được tiêu xài cá nhân.
Tôi thì đã từng có hai tiền án, một tiền án là cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn đây là Nguyễn Minh Phụng, 31 tuổi, trú tại xã Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Phụng điều khiển xe máy từ Bình Định lên thị xã An Khê thực hiện chót lọt hai vụ trộm lấy nhiều tiền vàng rồi bỏ trốn.
Công an thị xã An Khê đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện bắt giữ Phụng khi đang lẩn trốn tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi lên An Khê, Gia Lai đây đột nhập vào nhà dân lấy tiền, vàng, điện thoại và iPad.
Sau khi lấy được tôi bán.
Lại cái giá trị tiền là 110 triệu để tiêu xài cá nhân.
Thời gian qua, Công an thị xã An Khê đã thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn tội phạm.
Trong đó thành lập tổ công tác 979 gồm các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát vào ban đêm nhằm kịp thời ngăn chặn các loại tội phạm.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, chúng tôi đã phát hiện và xử lý ngăn chặn.
Nhiều trường hợp càn quấy, nhiều trường hợp thanh thiếu niên đua xe lạng lách, nẹt bô.
Và một số trường hợp là chúng tôi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm liên quan đến ma túy.
Cũng như là các cái tội phạm hình sự để mà góp phần là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thị xã An Khê.
Được biết, năm 2022, tỷ lệ điều tra khám phá án chung của Công an thị xã An Khê đạt 95,65%, án rất nghiêm trọng đạt 100%.
Hiện nay công an thị xã đang tập trung lực lượng triển khai đợt cao.
Điểm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng với niềm tin yêu của quần chúng nhân dân.
Còn tại Bình Dương, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện và triệt xóa một đường dây cá độ bóng đá.
Quá trình xác minh, lực lượng công an xác định đối tượng Nguyễn Hồng Anh trú tại tỉnh Bình Dương.
Hoạt động cá độ bóng đá ghi số đề cho nhiều con bạc tại địa phương với số tiền cực lớn.
Trong thời gian diễn ra vòng chung kết World Cup 2022, Nguyễn Hồng Anh lên mạng và tạo nhiều tài khoản cho các con bạc vào cá cược các trận bóng.
Qua làm việc, lực lượng công an xác định được tổng số tiền các đối tượng đã cá độ bóng đá là hơn 37 tỷ đồng.
Và thu giữ nhiều tài liệu đồ vật liên quan gồm 300 triệu đồng, 1.500 đô la Mỹ, thẻ tài khoản ngân hàng có tổng số tiền 145 triệu đồng.
Xe ô tô, điện thoại, laptop.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Hồng Anh và các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 12, Công an thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn đã thu nhận 14 khẩu súng và 64 viên đạn các loại do người dân tự nguyện giao nộp.
Theo đó, lực lượng công an đã thành lập hai điểm thu hồi vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ tại khu làng Trung và trụ sở công an thị trấn.
Kết quả trong 2 ngày đã thu hồi được 14 khẩu súng gồm 4 khẩu súng cồn, 8 khẩu súng tự chế, một khẩu súng khí nén, một khẩu súng quân dụng và 64 viên đạn các loại.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, Công an thị trấn Đồng Mỏ sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng nắm tình hình liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp cố tình vi phạm pháp luật nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù nằm trong danh mục cấm cá nhân sở hữu tàng trữ, tuy nhiên thời gian gần đây thì nhiều người vẫn lén lút sử dụng loại súng tự chế vào mục đích cá nhân.
Để đảm bảo an toàn xã hội thì công an tỉnh Nghệ An đang tập trung kiểm tra, thu hồi và vận động người dân tự nguyện giao nộp loại vũ khí có tính sát thương cao này.
Đây là buổi tuyên truyền nâng cao nhận thức về mức độ nguy hiểm của các loại súng tự chế như súng kíp, hơi cồn.
Hơi ga được lực lượng công an phối hợp bộ đội biên phòng thực hiện thường xuyên tận nơi ở của các hộ dân khu vực biên giới. Trật tự là ảnh hưởng chứ, mà ảnh hưởng thì sợ, ví dụ là nhà bên là có xích mích là sợ bắn nhau, cái nó là rất nguy hiểm. Riêng cái săn bắt thú rừng là hết luôn, không có chim chóc chi kêu.
Qua quá trình tuyên truyền vận động phối hợp giữa đồn biên phòng cũng như là các cái lực lượng chức năng ở trên địa bàn như công an rồi các cái tổ chức đoàn thể xã hội địa trung ở của địa phương thì cái việc nhận thức của bà con đối với cái việc săn bắn động vật hoang dã và sử dụng súng các cái loại vật liệu nổ thì nó cũng giảm đi rất là nhiều.
Trước đây, súng tự chế thường được người dân sinh sống ở miền núi sử dụng để xua đuổi thú dữ, bảo vệ bản làng.
Tuy nhiên, sau một số vụ án có liên quan đến loại vũ khí sát thương này thì súng tự chế đã trở thành hiểm họa và là nguyên nhân của nhiều vụ án mạng đau lòng.
Chính vì vậy, công tác vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí tự chế đang được lực lượng công an tỉnh Nghệ An phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tích cực triển khai thực hiện.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh kế hoạch tổng kiểm tra rà soát các đối tượng có biểu hiện.
Nghi vấn về cái hoạt động liên quan đến tổ chức mua bán rồi tàng trữ sử dụng các loại vũ khí công cụ hỗ trợ và pháo.
Để có các cái cam kết và giao trách nhiệm cũng như bố trí lực lượng để kiểm tra, bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thực tế cho thấy vẫn còn một bộ phận nhỏ người dân ở các địa bàn vùng sâu đang lén lút cất giấu sử dụng súng tự chế để săn bắn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trật tự, ảnh hưởng đến an toàn xã hội.
Vì vậy, Công an tỉnh tiếp tục tăng cường công tác nghiệp vụ, bám nắm địa bàn, kết hợp tuyên truyền vận động người dân.
Không mua bán sử dụng và chủ động giao nộp các loại súng tự chế, đồng thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp.
Cố tình cất giấu, sử dụng vũ khí trái phép, đảm bảo cho người dân được an toàn trong dịp cuối năm.
Sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra và thiêu rụi một kho chứa phế liệu rộng hàng trăm mét vuông trên quốc lộ 13.
Thuộc phường Minh Hưng, thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã huy động 6 xe chữa cháy.
Cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, khu vực cháy là nơi chứa phế liệu với diện tích rộng gần 400 m hai, có nhiều vật liệu dễ bắt lửa.
Nên ngọn lửa cháy rất dữ dội, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 11 h 45 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn, tuy nhiên ngọn lửa cũng thiêu rụi gần như hoàn toàn kho chứa phế liệu.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.